Sáng nay tại hội trường Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ trao tặng học bổng cho con em cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang Thành phố Hồ Chí Minh.
Hoạt động này do đồng chí Trương Hòa Bình, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng với các đơn vị doanh nghiệp tài trợ tổ chức thực hiện.
Ban tổ chức đã trao tặng 100 suất học bổng của đồng chí Trương Hòa Bình và công ty cổ phần Đồng Tâm.
Cho con cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh và Công an tp Hcm có hoàn cảnh khó khăn vươn lên học giỏi.
Tổng trị giá các số học bổng được trao là 2 tỷ đồng.
Chương trình là hoạt động thiết thực, thể hiện sự chăm lo cho con em cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tp hcm có hoàn cảnh khó khăn.
Nhằm chia sẻ động viên cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang thành phố an tâm công tác, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Khuyến khích con cán bộ chiến sĩ phấn đấu học tập, trở thành con ngoan trò giỏi, cháu ngoan Bác Hồ.